Quý vị đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây, trước sự lây lan của Omicron, những tưởng Anh dự đoán con số tử vong sẽ lên đến 75.000 ca.
Thì mới đây sự lây lan nhanh của biến thể Omicron khiến Anh buộc phải đẩy nhanh nỗ lực tiêm vaccine tăng cường.
Đồng thời, Anh cũng tiết lộ mức lây nhiễm Omicron 200.000 ca một ngày tại nước này.
Ca nhiễm Omicron mới một ngày, đây là thực tế tại Anh.
Giới chức Anh cảnh báo, nước này đang đối mặt với làn sóng lây nhiễm với tốc độ nhanh chưa từng thấy trước đó.
Với sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Số ca nhiễm COVID-19 do biến thể Omicron gây ra ở Anh hiện tại vọt lên mức 200.000 ca một ngày.
Chiếm tỷ lệ áp đảo tổng số ca nhiễm được ghi nhận.
Đây là số liệu được Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid đưa ra.
Tại buổi điều trần trước Quốc hội Anh.
Ông Javid cho biết, bùng phát lây nhiễm Omicron là tác nhân chính khiến Thủ tướng Boris Johnson.
Đẩy nhanh kế hoạch tiêm mũi vaccine tăng cường cho tất cả người trưởng thành và hoàn tất tiêm chủng vào cuối năm nay.
Tính đến ngày 13 tháng 12, tổng số ca nhiễm Omicron được ghi nhận tại Anh dựa trên kết quả giải trình tự gen là 4.713 ca.
Trong đó có 1.576 ca mới được xác định trong ngày.
Tuy nhiên, cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh ước tính con số nhiễm mới.
Tính theo ngày trên thực tế còn cao hơn nhiều dựa trên mô hình nghiên cứu mà cơ quan này áp dụng.
Thông tin mà ông Javid chia sẻ là dựa trên dữ liệu của UKHSA.
Bộ trưởng Javid nhận định biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ cực kỳ nguy hiểm.
Đòi hỏi chính quyền trung ương phải gấp rút điều phối phản ứng y tế khẩn cấp.
Ông cũng kiến nghị người dân Anh nên tiêm mũi vaccine tăng cường.
Bởi những đối tượng đã hoàn thành tiêm chủng vẫn có nguy cơ mắc bệnh.
Theo ông, chỉ trong vài ngày nữa đây sẽ là biến thể áp đảo tại Anh.
Trên thực tế, ước đoán về lây nhiễm tại Anh khác với số ca lây nhiễm đã được xác định.
Bởi có những ca nhiễm không triệu chứng hoặc thể nhẹ và người nhiễm chưa bao giờ làm xét nghiệm.
Tuyên bố này được đưa ra giữa lúc Anh xác nhận ca tử vong đầu tiên do biến thể Omicron.
Bộ trưởng Javid cho biết, hiện tại Omicron chiếm khoảng hơn 20% số ca nhiễm mới ở Anh.
Nhưng chúng ta đã thấy tỷ lệ này ở thủ đô London là hơn 44.
Chúng tôi cho rằng Omicron có thể trở thành biến chủng trội ở London.
Trong vòng 48 giờ nữa.
Nghĩa là lúc này, số ca nhiễm biến thể mới này có thể chiếm 40% số ca mắc mới ở London.
Và hệ thống y tế có thể lâm vào tình trạng quá tải, trừ khi chính phủ có hành động ngăn chặn kịp thời.
Trước đó, trả lời phỏng vấn của Sky News về tình trạng lây lan COVID-19 như cháy rừng ở Anh.
Bộ trưởng Javid nói, nó đang lây lan với tốc độ kinh hoàng, tốc độ mà chúng ta chưa từng thấy trước đó.
Số ca lây nhiễm cứ tăng gấp đôi sau 2 đến 3 ngày.
Người đứng đầu ngành y tế Anh cũng cảnh báo.
Còn quá sớm để khẳng định biến chủng mới gây triệu chứng nhẹ hơn so với Delta.
Điều đó có nghĩa là chúng ta phải đối mặt với thủy triều covid mười chín.
Và một lần nữa chúng ta phải triển khai chương trình tiêm chủng chạy đua với virus, ông Javid nói.
Chính phủ Anh đang tăng cường mức độ cảnh báo COVID-19 từ hôm ngày 12.
Và một lần nữa ra sức thúc đẩy chương trình tiêm chủng vaccine tăng cường.
Để đối phó với các làn sóng lây nhiễm mới.
Thủ tướng Boris Johnson cuối tuần qua đã đặt ra mục tiêu mới là tiêm chủng vaccine mũi tăng cường.
Cho tất cả người trưởng thành trước cuối tháng này, sớm hơn một tháng so với dự kiến ban đầu.
Tôi e rằng hai liều vaccine là chưa đủ để tạo ra lá chắn mà chúng ta cần, Thủ tướng Johnson nói.
Trích dẫn dữ liệu ban đầu cho thấy biến chủng Omicron có thể làm giảm mức độ bảo vệ.
Do hai mũi vaccine tạo ra, nhưng mũi tăng cường có thể tạo ra mức bảo vệ đáng kể.
Ngoài thúc đẩy chương trình tiêm chủng, Anh cũng siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Khuyến khích người lao động làm việc tại nhà bắt đầu từ ngày 13.
Anh cũng áp dụng lại quy định đeo khẩu trang bắt buộc tại các cửa hàng, phương tiện công cộng.
Và những người tham gia các sự kiện lớn phải có chứng nhận đã tiêm chủng.
Hoặc kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Theo Bộ trưởng Javid, sắp tới người dân Anh phải tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ ba.
Mới đủ điều kiện được cấp thẻ xanh covid mười chín để lui tới các địa điểm công cộng.
Như nhà hàng, quán bar hay các sự kiện tập trung đông người.
Cơ quan Dịch vụ Y tế Anh NHS sẽ triển khai chương trình tiêm 18 triệu mũi vaccine tăng cường.
Riêng tại khu vực England trong vòng 3 tuần, nhằm đạt được mục tiêu mà Thủ tướng Johnson đề ra.
Nhưng giới lãnh đạo NHS tỏ ra hoài nghi về điều này, trong bối cảnh lực lượng y tế tại Anh.
Bị quá tải trước yêu cầu phải đạt tiến độ tiêm chủng là 756 mũi vaccine một ngày.
Ở riêng vùng England.
Website đăng ký tiêm vaccine của chính phủ gặp phải sự cố quá tải tạm thời.
Trong ngày 13 tháng 12, khi lượng người đăng ký tiêm mũi tăng cường tăng đột biến.
Người dân Anh cũng gặp khó khăn trong việc làm xét nghiệm nhanh khi nền tảng trực tuyến.
Đặt lịch đã bị treo do lực lượng truy cập quá đông.
Cơ quan chức năng ưu tiên xử lý các lệnh đã đặt trước.
Anh là một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới nới lỏng hạn chế.
Mở cửa kinh tế xã hội sau một thời gian bị ảnh hưởng bởi các lệnh phong tỏa.
Ngăn dịch covid mười chín lây lan.
Hiện tại mỗi ngày, nước Anh ghi nhận khoảng hơn 50 ca nhiễm mới.
Anh cũng là nơi bùng phát làn sóng Omicron mạnh nhất bên ngoài châu Phi.
Kể từ khi biến chủng này được phát hiện hồi tháng trước.
Giới chuyên gia dự báo việc tiêm chủng sẽ còn kéo dài cho đến khi đại dịch covid mười chín.
Ảnh hưởng đến hầu hết người dân trên thế giới.
Vậy đại dịch Covid-19 sẽ như thế nào trong 6 tháng tới?
Đại dịch Covid-19 sẽ như thế nào trong 6 tháng tới?
Theo dự báo của các chuyên gia, gần như toàn bộ người dân trên thế giới.
Sẽ bị nhiễm COVID-19 hoặc được tiêm vaccine cho đến khi đại dịch chấm dứt.
Một số người có thể sẽ bị nhiễm COVID-19 hơn một lần.
Và cuộc đua giữa những làn sóng lây nhiễm và chiến dịch tiêm chủng sẽ còn kéo dài.
Giám đốc Michael Osterholm của Trung tâm Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm và Chính sách.
Tại Đại học Minnesota của Mỹ, cố vấn của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Nói với Bloomberg, những đợt lây nhiễm cứ tiếp tục xảy ra trên khắp thế giới.
Nó sẽ giảm xuống, có thể là giảm đột ngột.
Nhưng rồi cũng rất dễ có thêm đợt bùng phát nữa vào mùa thu và mùa đông năm nay.
Ông Osterholm ví COVID-19 như đám cháy rừng và cho rằng nó sẽ không dừng lại.
Cho đến khi lan đến những cây cuối cùng.
Những tháng sắp tới được dự báo sẽ còn khó khăn với những đợt bùng phát mới.
Khi các nền kinh tế mở cửa trở lại vì nguy cơ từ những nhóm người chưa được tiêm chủng.
Biến thể mới có khả năng kháng vaccine và từ những người đã tiêm nhưng vẫn bị nhiễm.
Nhà dịch tễ học Lon Simonsen tại Đại học Rockall, Đan Mạch.
Phân tích năm đại dịch cúm trong 130 năm qua để đưa ra dự báo về diễn biến của COVID-19.
Bà Samuelson cho biết các đại dịch cúm thường có khoảng 2 đến 4 làn sóng lây nhiễm.
Và kéo dài 2 ba năm, trong khi đại dịch dài nhất là 5 năm.
Covid-19 đang ở năm thứ hai.
Và giữa làn sóng thứ ba.
Tuy nhiên, đại dịch COVID-19 được cho là sẽ không giống với những đại dịch trước.
Vì virus SARS-CoV-2 là virus mới, có khả năng lây truyền mạnh hơn.
Và đã gây chết chóc hơn bất cứ đại dịch nào khác kể từ dịch cúm Tây Ban Nha năm 1998.
Với việc virus vẫn đang lây lan ngoài tầm kiểm soát tại nhiều nơi.
Một số ý kiến cho rằng biến thể mới có thể sẽ xuất hiện.
Đặc biệt là nguy cơ biến thể có khả năng kháng vaccine.
Bên cạnh đó cũng có ý kiến lo ngại một loại virus cúm mới sẽ nổi lên.
Trong lúc thế giới đang đối phó với Covid-19.
Hầu hết các chuyên gia đồng ý rằng đại dịch COVID-19 sẽ không dừng lại.
Đến khi 90-95% dân số toàn cầu đạt miễn dịch nhờ tiêm vaccine.
Hoặc đã bình phục sau khi mắc bệnh.
Theo phó giáo sư lịch sử y học Erica Chatter tại Đại học Oxford, Anh.
Do nguồn cung vaccine trên toàn cầu là không đồng đều.
Nên đại dịch sẽ kết thúc mỗi nơi mỗi khác, như những dịch bệnh từng xảy ra trước đây.
Các chính phủ sẽ phải quyết định mức độ mở cửa để sống chung với dịch.
đại dịch kết thúc sẽ để lại một nơi mỗi khác
Những tác động to lớn, kéo dài trong nhiều năm.
Cho đến khi đó, thế giới sẽ còn phải đối diện với nhiều tháng khó khăn sắp tới.
Khi các đợt bùng phát mới sẽ khiến trường học đóng cửa.
Người lao động phải cân nhắc rủi ro khi đi làm, bệnh viện bị quá tải.
Biến thể Omicron được Nam Phi báo cáo lần đầu tiên lên WHO hôm ngày 24 tháng 11.
Và được xếp vào nhóm biến thể đáng lo ngại chỉ 2 ngày sau đó.
Biến thể này có hàng chục đột biến, trong đó có những đột biến được cho là.
Có thể giúp virus dễ lây và né được hệ miễn dịch.
Hiện đã có trên 60 nước và vùng lãnh thổ ghi nhận người mắc Omicron.
Phần lớn là các trường hợp nhập cảnh.
Những tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch trên thế giới.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.